Vâng thưa quý vị, ngày làm việc đầu tuần, Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng bắt đầu oi nóng trở lại.
Đôi lúc trong ngày có một số nơi nhiều mây và rải rác có rông, nhưng nhìn chung thì cường độ nắng trong ngày tăng so với 24 giờ trước đó.
Và nhiệt độ cao nhất giữa trưa và đầu giờ chiều giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ C.
Xuống đến Trung Bộ thì khu vực này còn nắng và nóng hơn cả Bắc Bộ.
Trung và Nam Trung Bộ trong ngày hôm nay có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến trong khoảng là từ 45 đến 60% và thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 đến 17 giờ.
Như vậy là thời gian nắng nhiều và nhiệt độ cao kéo dài tới tận 7 giờ đồng hồ trong ngày.
Quý vị hãy hạn chế ra ngoài trong khoảng thời gian này để tránh bị mất nước, kiệt sức hay là đột quỵ do sốc nhiệt.
Khi tiếp xúc lâu với nhiệt độ cao. Cùng với đó thì cần hết sức đề phòng cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và cảnh giác với nguy cơ cao cháy rừng.